Tại tỉnh Trà Vinh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm tặng quà Tết cho gia đình chính sách công nhân hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Trà Vinh nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Nói chuyện thân mật với bà con nhân dân tỉnh Trà Vinh, Thủ tướng mong muốn các gia đình chính sách, người hưu trí.
Tiếp tục noi gương sáng ở khu phố, khu dân cư, ở xóm làng để con cháu noi theo.
Nhân dịp này, Thủ tướng đến thăm chúc Tết Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Trà Vinh.
Tại chùa Lưỡng Xuyên, thành phố Trà Vinh.
Thủ tướng tin tưởng Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Trà Vinh sẽ tiếp tục hướng dẫn chư tăng tín đồ Phật tử tu học.
Không ngừng trau dồi kiến thức Phật học, thế học, đạo hạnh, trở thành những tín đồ Phật tử mẫu mực.
Rèn luyện hành đạo theo hiến pháp và phương châm của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đồng thời thực hiện đầy đủ trách nhiệm và quyền lợi của công dân.
Sống hài hòa đoàn kết trong cộng đồng dân tộc để thực hiện tốt đời đẹp đạo.